Tại Thanh Hóa, vấn đề tôn giáo tín ngưỡng trong thời gian qua đã có xuất hiện những biểu hiện phức tạp.
Vì vậy, địa phương này đang tăng cường công tác quản lý nhà nước, chủ động đấu tranh để các hoạt động liên quan đến tôn giáo tín ngưỡng.
Không đi ngược lại chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã có hiện tượng một số đối tượng tuyên truyền, lôi kéo người dân.
Tham gia các nhóm tín ngưỡng chưa được nhà nước cho phép hoạt động.
Trong đó có Hội Thánh của Đức Chúa Trời. Hội nhóm này tuyên truyền vào Thanh Hóa từ năm 2000.
Hiện tại đã phát triển ra nhiều địa phương như Ngọc Lặc, Hoàng Hóa, Thọ Xuân, Hậu Lộc.
Mới đây, Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành kiểm tra một số cơ sở tại thành phố Thanh Hóa.
Phát hiện và tịch thu nhiều tài liệu tuyên truyền không có nguồn gốc.
Qua cái đấu tranh thì chủ yếu là các cái đối tượng ở các cái địa bàn khác như Hà Nội, như là Hưng Yên, như là Quảng Ninh.
Như là Nam Định vào đây là tuyên truyền cái hội Thánh Đức Chúa Trời này.
Về cái sinh hoạt của điểm nhóm thì không cần thiết phải thuê nhà.
Thậm chí có thể là ra quán cà phê hoặc là các cái địa điểm công cộng để sinh hoạt.
Nhằm mục đích là một là tập hợp lôi kéo quần chúng tham gia.
Cái thứ hai nữa là tránh cái sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Với cái tổ chức Hội Thánh Đức Chúa Trời này là chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền công nhận.
Và có những.
Giáo lý lệch chuẩn so với các tôn giáo truyền thống.
Và đang làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh.
Trật tự an toàn xã hội tại một số địa bàn trong tỉnh.
Thống kê cho thấy hoạt động tuyên truyền lôi kéo của Hội Thánh của Đức Chúa Trời.
Thường tập trung chủ yếu vào nhóm tín đồ trong các điểm nhóm tin lành trên địa bàn.
Học sinh sinh viên nhẹ dạ cả tin, người gặp hoàn cảnh khó khăn.
Chưa có nghề nghiệp ổn định.
Nhiều người sau khi theo tổ chức này đã bỏ bê công việc.
Gia đình mâu thuẫn, có những trường hợp báng bổ bàn thờ tổ tiên.
Đi ngược lại thuần phong mỹ tục của dân tộc Việt Nam.
Chị Duyên, một người mẹ có con bỏ học theo hội thánh của Đức Chúa Trời chia sẻ.
Chủ động đấu tranh đối với các hoạt động mê tín dị đoan đang có biểu hiện phát triển rộng trên địa bàn.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã tham mưu cho các ban ngành tăng cường quản lý nhà nước về công tác tôn giáo.
Ban Tôn giáo Thanh Hóa đã có văn bản gửi tất cả các địa phương để tuyên truyền.
Giúp người dân nhận thức rõ đâu là tín ngưỡng được nhà nước công nhận, đâu là mê tín dị đoan.